Trong lúc đánh bạc, thế vậy Nhật đã dùng kéo đâm một nhát vào sườn bên trái của Tùng gây thương tích nhẹ.
Lúc này Nguyễn Văn Giang quê tỉnh An Giang chạy lại dùng chân đạp vào người Nhật.
Thì bị Nhật đâm hai nhát trúng ngực và sườn khiến Giang tử vong.
Ngay sau đó Nhật đã đến công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Luông, chú tại huyện Tây Sơn để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó Luông say xỉn và lớn tiếng với vợ con, ông Nguyễn Ngọc Lâm là hàng xóm đã can ngăn.
Luông lấy chiếc rìu chạy sang nhà ông Lâm và bổ nhiều nhát vào vùng đầu và tay của ông Lâm.
Bị người dân phát hiện hô hoán, Luông bỏ chạy.
Còn ông Lâm được đưa đi cấp cứu kịp thời nên may mắn qua cơn nguy kịch.
Vương Thị Hiền quê tỉnh Thanh Hóa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Vương Thị Hiền là kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và phát triển bất động sản Farmsland, gọi tắt là công ty Farmsland.
Thông qua việc môi giới, Hiền đã dùng thủ đoạn gian dối để ông Nguyễn Văn Dương.
Chú thành phố Hồ Chí Minh chuyển tiền mua ba lô đất thuộc dự án khu dân cư Thuận Phát Len.
Hiền đã tự ý sử dụng pháp nhân công ty Farmsland để ký giấy biên nhận đặt cọc.
Và thu của ông Dương số tiền 1 tỷ 236 triệu đồng nhưng chỉ bàn giao cho chủ đầu tư 744 triệu đồng.
Và chiếm đoạt số tiền còn lại.
Tổ tuần tra công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ hai thanh niên.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy ngay tại tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Theo đó, vào thời điểm trên tại tuyến đường mùng 3 tháng 2, tổ công tác kiểm tra bắt quả tang.
Bùi Quang Dũng, chú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ và Nguyễn Văn Tình, chú phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Có hành vi tàng trữ ma túy, thu giữ một gói ketamin và 4 viên thuốc lắc.
Tình thừa nhận đây là thuốc lắc và ketamin mua được từ một người quen biết trong mạng xã hội.
Mang theo để bán cho con nghiện nhưng chưa kịp giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Lập, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang củng cố hồ sơ điều tra.
Làm rõ vụ án trộm cắp tài sản tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Xảy ra vào hồi 22 h ngày 2 tháng 9 tại khu 3 thị trấn Đinh Lập, huyện Đình Lập.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hoàng Văn Tuấn sinh năm 2000, chú Thái Nguyên, khai do không có tiền tiêu xài.
Nên đã cậy cửa đột nhập vào ngân hàng Agribank trộm số tiền 2 triệu đồng và một chiếc laptop trị giá hơn 24 triệu đồng.
Khi đang lẩn trốn tại khách sạn Hoàng Dương, thành phố Lạng Sơn để chuẩn bị mang tài sản đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.